Nhiều kiểu làm giấy đi đường nhằm qua chốt kiểm dịch.
Nhiều đường dây làm giả xét nghiệm SARS-CoV-2 để đi đường.
Những hành vi này cần phải được xử lý nghiêm để đảm bảo hơn nữa công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình hiện nay.
Thưa quý vị, nhiều địa phương trên cả nước đang phải gồng mình chiến đấu từng giây từng phút với dịch COVID-19.
Thậm chí phải áp dụng một số biện pháp hạn chế đi lại của người dân.
Vì lợi ích chung là kiểm soát dịch bệnh một cách nhanh chóng, triệt để nhất.
Tuy nhiên, thời gian qua đã xuất hiện nhiều đối tượng vì vụ lợi.
Đã có hành vi làm giả giấy xét nghiệm covid mười chín bán cho người có nhu cầu để kiếm lời.
Không những thế, còn mua bán giấy đi đường giả để qua chốt kiểm dịch.
Hành vi này không chỉ vi phạm pháp luật mà còn trái với lương tâm, đạo đức trong công cuộc phòng chống dịch hiện nay.
Một người đàn ông điều khiển xe máy trên đường Nguyễn Trãi.
Thanh Xuân, Hà Nội. Khi lực lượng chức năng kiểm tra, giấy đi đường của người này do công ty cổ phần chăm sóc sức khỏe VG.
Ở số 9 Đào Duy Anh, quận Đống Đa cấp.
Tuy nhiên, qua chất vấn trực tiếp, tổ công tác phát hiện giấy tờ trên là giả mạo.
Nên đã bàn giao người và phương tiện cho công an phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân làm rõ.

Ghép ạ. Tức là vợ em.

sau đó đây là em đánh máy giấy đi đường này
Dấu không hề có chữ ký. Dấu thì không có ai ký tên.

Vì là bên em có một cái hợp đồng rồi nhưng mà em vẫn để ngoài xe ngoài cá nhân của em ạ.
Và cái giấy đi đường của em là em chỉ đến từ nhà ra xe ấy, ra ngoài đây không tác dụng.
Thì em vẫn để trên xe máy của em.
Quan điểm của Ủy ban nhân phường Nhân Chính thì đối với những trường hợp mà làm giả giấy đi đường như này.
Thì sẽ đề nghị là các cấp là phải xử lý nghiêm.
Bây giờ không phải là theo cái xử phạt theo quy định phòng chống dịch nữa.
Mà sẽ xử phạt theo lỗi mà làm giả giấy tờ tài liệu của cơ quan tổ chức.
Không những giả giấy đi đường, vừa qua Công an tỉnh Bắc Ninh đã triệt phá đường dây.
Với 9 đối tượng liên quan về hành vi làm giả phiếu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Cầm đầu đường dây là Phan Đình Hải, 25 tuổi, ở xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Hải là lái xe tải chở hàng đi các tỉnh và cần có giấy xét nghiệm để đi qua các chốt kiểm dịch.
Do vậy, Hải nghĩ cách làm giả phiếu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Của công ty cổ phần Bệnh viện Quốc tế Hoàn Mỹ ở phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Em lấy thông tin của người muốn làm, xong rồi em chỉnh sửa trên file ngày tháng năm sinh.
Địa chỉ số chứng minh.
Xong rồi in ra, xong rồi ký, cháu tự ký xong rồi.
đồng dấu đấy ở đâu
Con dấu lấy ở đâu? Con dấu cháu đặt mua trên mạng.
Việc sử dụng giấy tờ giả để qua mặt chốt kiểm dịch là hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Theo đó, tùy vào mức độ vi phạm, người sử dụng giấy tờ giả có thể bị phạt hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Mức phạt hành chính có thể lên tới 10 triệu đồng với hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
200 triệu đồng với hành vi sử dụng giấy tờ giả.
Để đi lại khiến lây lan dịch bệnh và có thể bị phạt đến 12 năm tù giam nếu bị xử lý hình sự.
Vì lợi ích cá nhân, làm giả giấy đi đường, giấy xét nghiệm COVID-19.
Nhiều đối tượng đang đánh cược sự an toàn của cả cộng đồng.
Hành vi này đã được lực lượng công an nhận diện và kiên quyết đấu tranh trong thời gian tới.
Quay trở lại vụ việc làm giả phiếu xét nghiệm SARS-CoV-2 tại Bắc Ninh.
Chỉ với giá 180.000 đồng trên phiếu xét nghiệm nhanh.
Và 500.000 đồng phiếu xét nghiệm PCR cho một phiếu như thế này.
Lái xe đã có thể hợp thức hóa giấy tờ để di chuyển.
Ngay sau đó, ngày 19 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục khám phá.
Và ra quyết định khởi tố thêm một vụ việc khác cùng hành vi tương tự với 12 đối tượng.
Nhân dân khi mà có nhu cầu là xét nghiệm covid thì đến các cơ sở.
Được cấp phép của chính quyền, của nhà nước và không nên mua qua mạng hoặc là qua môi giới.
Thì việc hành vi này của người dân thì cũng tiếp tay cho các đối tượng làm giả.
Giấy tờ giả và làm giả giấy covid.
Và khi hoạt động tiếp tay thì vô tình người dân cũng trở thành đồng phạm đối với các đối tượng.
Trong bối cảnh cả nước đang căng mình chống dịch.
Chỉ cần một người mang mầm bệnh nhưng có kết quả âm tính giả qua một hay nhiều chốt kiểm dịch.
Hậu quả sẽ khôn lường.
Điều này đang tiếp tay cho dịch bệnh phát tán rộng hơn.
Và phá vỡ những cố gắng bấy lâu của chính quyền cũng như người dân ở các địa phương.
Cái việc mà làm giấy tờ giả để mà.
Lọt qua các trạm kiểm soát ở các địa bàn mà đang cần phải áp dụng theo cái chỉ thị 16.
Là cái hành vi trái pháp luật.
Mà trái pháp luật ở đây là có tình tiết tăng nặng.
Cái việc bình thường ấy, làm giấy tờ giả đã là phạm tội rồi.
Nhưng mà giấy tờ giả này trong cái điều kiện là đang khống chế đại dịch.
Có nguy cơ lây nhiễm.
Thì đây là tình tiết tăng nặng.
Cần phải xử lý nghiêm theo pháp luật.
Các cơ quan có trách nhiệm, các cơ quan có thẩm quyền.
Cần tăng cường kiểm tra và phải xử lý nghiêm tất cả các trường hợp này.
Để đảm bảo cái hiệu quả trong cái phòng chống dịch bệnh thời gian tới đây.
Đặc biệt là trong cái bối cảnh chúng ta đang tăng cường cái thực hiện cái chỉ thị 16.
Về giãn cách xã hội.
Vì đây là cái hành vi có tính nguy hiểm rất cao.
Làm cái giả cái giấy xét nghiệm PCR.
Rồi là các cái giấy thông hành đi đường.
Thì chúng ta ngay khi phát hiện chúng ta phải truy nguyên ngay nguồn gốc.
Xử lý nghiêm theo pháp luật.
Thì mới có khả năng là ngăn chặn.
Và có thể là ngăn chặn được cái tình trạng này.
Với thực trạng như hiện nay.
Nhiều luật sư cũng kiến nghị cần nâng cao hơn nữa mức xử phạt.
Để tạo sự răn đe cũng như nâng cao ý thức người dân.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Chúng ta cần phải có cái sự tuyên truyền phổ biến rộng rãi.
Để làm sao người dân hiểu được những cái quy định.
Được những cái hiểu.
Được những cái chế tài vi phạm ở những các cấp độ khác nhau.
Từ xử lý hành chính rồi cho đến xử lý về mặt hình sự.
Để người ta tự giác chấp hành.
Thì như vậy là nó mới thực hiện được tốt những cái chỉ thị.
Và bên cạnh đó thì những các cái lực lượng chức năng.
Để mà tổ chức thực hiện những các cái quy định.
Để mà giúp cho người dân.
Người ta hiểu, người ta tự giác chấp hành.
Còn nếu như trường hợp cố tình vi phạm.
Thì phải xử lý nghiêm.
Theo đúng những cái quy định.
theo đúng những cái quy định
Chính phủ cũng như là luật pháp đã có quy định rồi.
Chỉ vì một bộ phận nhỏ ý thức kém trong công tác phòng dịch.
Sẽ xóa bỏ đi biết bao nỗ lực của các lực lượng tuyến đầu.
Việc nâng cao ý thức công dân.
Và thể hiện trách nhiệm xã hội của mỗi người dân Việt Nam.
Trong lúc này là thể hiện tinh thần yêu nước.
Thể hiện sức mạnh đoàn kết dân tộc.
Và quyết tâm của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Chiến thắng dịch bệnh.
Niềm tin, ý thức và trách nhiệm công dân.
Sẽ góp phần chiến thắng dịch covid mười chín.